Một trong những nét đẹp trong truyền thống văn hóa của người Việt vào dịp Tết cổ truyền đó chính là tục xông nhà của người Việt Nam vào ngày mùng 1 đầu năm.
Theo các nhà nghiên cứu, tục xông đất biểu hiện nét đẹp giúp cho thiên địa nhân hài hòa, người với người nhân ái.
Sáng sớm mùng 1 Tết, ông Nguyễn Kim Trinh và bà Phạm Thị Mão cùng nhau chỉnh trang lại nhà cửa, bày bánh kẹo, thắp lên bàn thờ tổ tiên một nén hương và cùng chào đón người đầu tiên sẽ xông nhà trong năm mới Đinh Dậu.
Chúc các cháu là sức khỏe, công tác tiến bộ và có hiệu quả trong công tác sản xuất kinh doanh.
Chọn người đầu tiên bước chân vào nhà đầu năm mới là phong tục truyền thống được ông Chi và bà Mão gìn giữ hàng năm.
Ông bà quan niệm người được mời xông nhà sẽ là người làm ăn thành đạt, gia đình hạnh phúc và đức độ để đem lại may mắn cho gia đình. Năm nay.

chúc các cháu sức khỏe công tác sử dụng kinh doanh